Quý vị thân mến, Nam Bộ trưa chiều nay thì trời nắng mạnh và nóng hơn, chiều tối có mưa rông.
Nhiều nơi có mức nhiệt cao từ 33 đến 34 độ. Còn ở miền Bắc thì hôm nay vẫn duy trì trạng thái oi bức.
Trời có nắng từ sáng khiến cho nhiệt độ tăng nhanh, mức nhiệt giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ C.
Tại khu vực miền Trung thì trời nắng nhiều, cảm giác nóng sẽ duy trì đến tận chiều muộn.
Nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ, chiều tối có mưa rông.
Đó là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết của ba miền.